Tại Đà Nẵng, công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Ngày 2 tháng 9 năm 1978, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam tham dự và chúc mừng.
Thành tựu 40 năm của cán bộ nhân viên công ty.
Ngày 2 tháng 9 năm 1978, báo Nhân dân chính thức được in tại thành phố Đà Nẵng nhằm đưa tiếng nói.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân đến với cán bộ, đảng viên, nhân dân và chiến sĩ khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Chính xác về nội dung, đẹp về hình thức và phát hành cùng lúc trên toàn quốc.
Năm qua, các thế hệ cán bộ nhân viên công ty đã nỗ lực khắc phục khó khăn bằng trách nhiệm và uy tín.
Của một đơn vị in báo Đảng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên in báo Nhân dân Đà Nẵng.
Đã trở thành đơn vị đầu ngành về in ấn báo chí ở khu vực miền Trung Tây Nguyên với số lượng 15 đầu báo.
Và in ấn 45.000 tờ một ngày.
Đánh giá cao việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị và kết quả kinh doanh của công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng.
Đồng chí Thuận Hữu yêu cầu đơn vị không chỉ hoàn thành nhiệm vụ in báo Nhân dân, văn kiện của Đảng.
Chính xác về nội dung, đẹp về hình thức, kịp thời phát hành cùng lúc trên toàn quốc.
Mà còn không ngừng nỗ lực phấn đấu, sản xuất kinh doanh hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.